Theo khung kế hoạch, vào sáng ngày hôm nay 29 tháng 8, học sinh của 59 trên 63 tỉnh thành tiệu trường.
Năm học mới 2022-2023, Bắc Giang, Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Thành phố Hồ Chí Minh tiệu trường ngày 30 tháng 8.
Khung thời gian năm học mà các địa phương công bố được căn cứ vào khung kế hoạch thời gian năm học 2022.
hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba mà bộ giáo dục và đào tạo đã ban hành trước đó vào ngày năm tháng tám
Cụ thể, bậc học mầm non, phổ thông và giáo dục thường xuyên tựu trường sớm nhất trước một tuần.
So với ngày tổ chức khai giảng. Riêng với lớp 1, tiệu trường sớm nhất trước 2 tuần so với ngày tổ chức khai giảng.
Các trường trên cả nước sẽ tổ chức khai giảng vào ngày 5 tháng 9.